Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch về xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 cho người dân, người lao động tại các khu dân cư, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao trên địa bàn thành phố.
Theo kế hoạch này, trong vòng 10 ngày, từ ngày 26 tháng 6 đến hết ngày 5 tháng 7, thành phố sẽ xét nghiệm ở tất cả các quận huyện của thành phố Thủ Đức, kể cả các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu công nghệ cao.
Trong đó tập trung lấy toàn bộ mẫu của người dân trên địa bàn tại các quận huyện đang có nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y tế tp Hcm sẽ sử dụng phương pháp lấy mẫu gộp 10, gộp 15 với số lượng 500.000 người một ngày.
Mục đích của việc tăng cường xét nghiệm cho người dân là nhằm giúp thành phố phát hiện kịp thời các trường hợp nhiễm COVID-19 để chủ động phòng chống dịch.